Ngày 24 tháng 4 tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga, Hội nghị An ninh Quốc tế Moscow lần thứ 8 đã khai mạc.
Với hơn 1.000 đại biểu đến từ 111 nước và các tổ chức quốc tế.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước ta do Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đều nhấn mạnh sự gia tăng của thách thức an ninh trên thế giới và khu vực.
Đồng thời cho rằng chỉ có những hợp tác trên tinh thần xây dựng và đoàn kết mới có thể giải quyết được các vấn đề đặt ra.
Hội nghị an ninh quốc tế Moscow lần thứ 8 diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 4.
Nội dung chính của hội nghị lần này là tập trung vào các vấn đề thách thức và mối đe dọa an ninh đương đại trên toàn cầu và ở khu vực.
Các mối đe dọa khủng bố trong điều kiện biến đổi của chúng, các phương pháp tiếp cận mới và hợp tác.
Về quân sự, các khía cạnh khu vực của nền văn minh châu Á, châu Phi và Mỹ Latin.
Hội nghị bao gồm 4 phiên họp toàn thể với nhiều chủ đề đa dạng. Đoàn Việt Nam tham dự tất cả các phiên họp của hội nghị.